Thành phố Hồ Chí Minh đặt mục tiêu đến năm 2020 phải hoàn tất di rời 20.000 hộ dân sống trên và ven kênh rạch.
Thế nhưng cho đến nay kết quả mới chỉ di rời được hơn 2.400 hộ.
Theo Sở Xây dựng, nguyên nhân tiến độ không đạt kế hoạch do nguồn vốn ngân sách chưa tương xứng với nhu cầu.
Trình tự thực hiện thủ tục bồi thường, hỗ trợ và tái định cư bằng nguồn vốn ngân sách còn phức tạp, kéo dài.
Đặc biệt là sự phối hợp thiếu đồng bộ của các sở ngành, Ủy ban nhân dân các quận huyện trong việc xác định ranh thực hiện dự án.
Toàn thành phố có 2.953 tuyến sông, kênh, rạch, nhưng đa số bị người dân lấn chiếm để xây dựng nhà cửa.
Nghị quyết Đại hội Đảng bộ thành phố lần thứ 10 đặt ra mục tiêu đến năm 2020, cơ bản hoàn tất di dời hơn 20.000 căn nhà trên và ven kênh rạch.
Tổ chức lại cuộc sống dân cư tốt hơn, gắn với chỉnh trang đô thị dọc hai bên bờ kênh rạch.